Vâng thưa quý vị, tính đến trưa nay ngày 1 tháng 10, có 3 địa phương đã xác định các ca dương tính liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức là tỉnh Hà Tĩnh, Nam Định và Hưng Yên.
Trước tình hình trên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội tiếp tục khuyến cáo bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đã từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9.
cần liên hệ với trạm y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch covid mười chín theo số điện thoại chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Và trưa nay ngày 1 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội cũng thông báo từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 1 tháng 10, Hà Nội ghi nhận một ca mắc đã cách ly.
Ubnd quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội đã chỉ đạo đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phủ Doãn.
Phát hiện một số ca nhiễm COVID-19 tại khu vực này.